Sau một thời gian dài, lần đầu tiên số ca tử vong do COVID-19 tại tp hcm đã xuống mức hai con số 96 người.
Đây là một trong những tín hiệu tích cực, lạc quan trong công tác phòng chống dịch bệnh trên địa bàn thành phố.
Chiều ngày 1 tháng 10, tại cuộc họp báo về công tác phòng chống dịch trên địa bàn.
Ông Phạm Đức Hải, Phó Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID mười chín tp hcm cho biết.
Số bệnh nhân nặng đang thở máy giảm, số bệnh nhân xuất viện tăng và số bệnh nhân nhập viện giảm.
Ca tử vong giảm đáng kể.
Theo ông Phạm Đức Hải, trong ngày 30 tháng 9, số bệnh nhân nặng thở máy còn.
Giảm 110 người so với ngày 29 tháng 9.
Bệnh nhân nhập viện và 2 866 bệnh nhân xuất viện.
Số ca tử vong do dịch xuống còn 96 so với 3 ngày trước, lần lượt là 131, 113 và 106.
Như vậy, sau một thời gian dài, lần đầu tiên số ca tử vong do COVID-19 tại tp hcm đã xuống mức hai con số.
Ông Nguyễn Hồng Tâm, Phó Giám đốc phụ trách Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm HCDC, cho hay tính đến ngày 30 tháng.
Trong kho của HCDC còn trên 600.000 liều vaccine Verocell, chưa kể số lượng đã phân bổ về 22 địa phương.
Về tiêm chủng vaccine cho người trên 50 tuổi, tỷ lệ tiêm mũi 1 là 95%, mũi 2 đạt 60%, riêng mũi 2 đã tăng 15% so với 2 ngày trước.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin trưa nay của chúng tôi.
Thưa quý vị.
Những thông tin mới nhất liên quan đến dịch bệnh COVID-19 sẽ được báo Sức khỏe và Đời sống liên tục cập nhật.
Và quý vị hãy nhớ rằng, trong hoàn cảnh này, cập nhật liên tục thông tin, lắng nghe cảnh báo từ Bộ Y tế và cơ quan chức năng để bảo vệ chính bạn và cộng đồng.
Để xây dựng và phát triển kênh, chúng tôi rất mong nhận được những ý kiến đóng góp của tất cả cộng đồng.
Còn bây giờ, xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.